Ngày hôm nay, Ukraine bắt đầu sơ tán dân thường khỏi thành phố Sumy và thị trấn Irpin gần thủ đô Kiev.
Công tác sơ tán đã được triển khai sau khi giới chức Nga và Ukraine nhất trí thiết lập hành lang nhân đạo.
Cho phép dân thường rời khỏi một số thị trấn và thành phố của Ukraine.
Người đứng đầu vùng thủ đô Kiev cho biết tính đến 14 giờ 30 ngày 8 tháng 3 theo giờ Việt Nam.
Đã có hơn 150 người được sơ tán và công tác này vẫn đang diễn ra.
Trong khi đó, Cao ủy Liên Hợp Quốc về người tị nạn cho rằng số người tị nạn rời Ukraine sẽ lên con số 2 triệu trong 2 ngày tới.
Trước đó, Liên Hợp Quốc ước tính trong hơn 10 ngày qua đã có hơn 1,5 triệu người từ Ukraine sơ tán sang các nước châu Âu.
Ukraine cùng ngày cho biết nước này đề nghị Nga mở các hành lang nhân đạo từ Volnovakha và Mariupol đến Zaporizhia.
Cũng như từ Kiev và Kharkov đến phía tây Ukraine.
Hiện EU đã đồng ý cấp quy chế cư trú tạm thời cho người Ukraine.

Và cho phép họ sau khi nhập cảnh có thể xin việc làm, hưởng trợ cấp xã hội và được cấp nhà trong thời gian tối đa 3 năm.